Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã xác định và tiếp tục khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Tấn Lương, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Phú Gia Lương.
Đóng tại phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi trốn thuế.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Phú Gia Lương do Nguyễn Tấn Lương làm giám đốc chuyên về lĩnh vực xây dựng.
Tham gia nhiều dự án lớn tại Đồng Nai.
Theo điều tra ban đầu, từ năm 2012 đến năm 2018, công ty này có dấu hiệu trốn thuế.
Trước đó, Nguyễn Tấn Lương cùng ba nghi can Ngô Đình Giang, Nguyễn Duy Kỳ, Mai Văn Căn.
Bị công an tp Biên Hòa khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Theo điều tra của Công an thành phố Biên Hòa, Nguyễn Tấn Lương là người gọi Giang và nhiều đối tượng khác.
Đến gây dối trật tự.
Nơi công cộng tại phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa gây bức xúc trong dư luận nhân dân.
Như tin đã đưa vào chiều ngày 12 tháng 6, trong khi ăn uống tại một nhà hàng trên địa bàn phường Hiệp Hòa.
Hai nhóm người đã xảy ra xô xát, sau đó hàng chục đối tượng xăm trổ đã chặn xe gây rối trên đường Đặng Văn Trơn.
Công an Đồng Nai đã điều hàng chục chiến sĩ đến hiện trường đảm bảo an ninh trật tự.
Đưa một số người liên quan về trụ sở công an tp Biên Hòa để điều tra làm rõ.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, công an phường Nam Dương, quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng đã phát hiện hai thanh niên vận chuyển hàng chục bình khí gây cười không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tổ tuần tra của công an phường Nam Dương phát hiện hai thanh niên là Văn Viết Việt và Nguyễn Đức Hảo.
Đang vận chuyển 15 bình khí gây cười N2O vào khu vực chùa Pháp Lâm để cất giữ.
Làm việc với cơ quan công an, Việt và Hảo không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số bình khí gây cười trên.
Các đối tượng khai nhận mua hàng từ một đối tượng không rõ lai lịch về để phân chia bán lại cho các nhà hàng, quán bar trên địa bàn.
Tòa án nhân dân tỉnh Cà Mau vừa mở phiên tòa phúc thẩm xét xử về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy đối với Bùi Minh Tiếng.
Trú tại phường 8 thành phố Cà Mau. Đây là đối tượng từng có tiền án tiền sự, trước đó cũng đã được đưa ra giáo dục tại xã phường thị trấn.
Theo hồ sơ vụ án, vào tối ngày 30 tháng 1 năm 2019, công an.
Thành phố Cà Mau đã bắt quả tang Bùi Minh Tiếng đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy tại nhà.
Tiến hành khám xét, lực lượng thu giữ tại phòng ngủ của Tiếng thêm hai bịch ni lông bên trong có chứa chất ma túy.
Để biết Tiếng là đối tượng từng có được đưa ra giáo dục tại xã phường thị trấn, đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc và có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên giữ nguyên mức án sơ thẩm, xử phạt Bùi Minh Tiếng 10 năm tù.
Thể hiện dưới hình thức khá ngọt ngào khiến nhiều người mắc bẫy như là tri ân khách hàng nhân ngày khai trương.
Lựa chọn ngẫu nhiên khách hàng may mắn phục vụ nghiên cứu, hay thậm chí cả việc tạo công đức nhân dịp sư thầy sắp nhập thất tu hành.
Với những mặt hàng được giới thiệu như là vòng phong thủy, trang sức, nhiều người do sùng tín hoặc là cả nể công giao hàng của nhân viên.
Miễn cưỡng nhận hàng quà tặng miễn phí.
Những chiêu thức lừa đảo để bán hàng cho người tiêu dùng này được thực hiện như thế nào?
Vì sao sự việc vẫn xuất hiện mà chưa thể xử lý?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Thường xuyên theo dõi mạng xã hội Facebook, tin tưởng vào những quảng cáo với dòng chữ hấp dẫn.
Tặng miễn phí, mua ngọc chai nuôi giá rẻ đã khiến người phụ nữ này đăng ký thông tin nhận quà.
Xong món đồ nhận được lại chỉ là đồ mỹ ký bằng nhựa.
Trên Facebook có quảng cáo hai cái mặt hàng mà tôi có quan tâm.
Và cái thông tin thì rất là hấp dẫn.
Ngọc trai nuôi nhưng mà lại bán giá rất rẻ.
Giá dự kiến hình như là bán hơn gần 2 triệu gì đấy.
Nhưng mà lại bán khuyến mại với cái giá ưu đãi là hơn 200.000.
Thành ra là tôi cũng đăng ký để mua, tôi để lại số điện thoại.
Nhưng mà khi lấy cái vòng ngọc trai về thì.
Tại vì nó.
Không phải là ngọc trai nuôi.
Ngọc trai nuôi mà giá của Mỹ ký thì người ta bán kiểu này.
Tôi nghĩ là bán được rất nhiều đồ Mỹ ký.
Với cái phương thức giả vờ là ngọc trai nuôi.
Bên cạnh đó, để nhận được món hàng về tay.
Không chỉ riêng bà mà nhiều người đã từng là nạn nhân của những chiêu trò lừa đảo này.
Đều phải trả một khoản phí vận chuyển và phí chế tác.
Dưới cái danh mỹ miều là hỗ trợ nghệ nhân.
Nghe đọc thì hấp dẫn lắm.
Người ta cũng nói là tặng mà không bán.
Tặng mà không bán thì.
Dại gì mà không mua, à không xin.
Thế thì mình cũng gọi là mình đăng ký để lấy.
Thì người ta lại gọi điện đến cho mình.
Thì người ta lại nói là đây là đồ tặng hoàn toàn.
Nhưng mà bác thông cảm cho cửa hàng là bác.
Bác hỗ trợ cho chúng cháu là.
Phí gọi là phí ship là một này.
Rồi gọi là cái công, cái người gia công ấy.
Cái người gia công người ta phải.
Phải gia công thành cái vòng đấy.
Thế thành ra là cũng phải trả tiền.
Đánh vào lòng tin, ham rẻ của người tiêu dùng.
Các đối tượng đã sử dụng vài thủ thuật đơn giản.
Đó là thuê quảng cáo trên trang Facebook với giá rẻ.
Đưa các dòng thông tin giao vặt dưới hình thức.
Tri ân khách hàng, khai trương cửa hàng.
Tặng miễn phí vòng phong thủy, mỹ phẩm.
Thậm chí thêm cái yếu tố tâm linh văn hóa.
Vào những mặt hàng của mình.
Khiến người xem bị hấp dẫn đăng ký nhận quà.
Chỉ với một vài thủ thuật đơn giản.
Những đối tượng bán hàng online thoải mái làm giàu.
Mà không hề lo ngại bất kể vấn đề gì.
Một cái vòng thì có 60.
Thế thì mình báo cơ quan chức năng thì.
Chắc là cháu cũng biết.
Cái vụ việc nó nhỏ như thế.
Thì chắc chả có ai quan tâm.
Chả có ai mà giúp đâu.
Mà tự mỗi người phải.
Tôi nghĩ là tự mỗi người phải.
Tự nhiên tự rút kinh nghiệm cho mình.
Nếu như xét ở một cái khía cạnh đó là.
Cái người mà đứng ra lừa ấy.
Họ lừa rất nhiều nạn nhân.
Và cái số tiền hưởng lợi rất là lớn.
Chứ không còn nhỏ nữa.
Và các nạn nhân thì họ từng.
Cá nhân đơn lẻ thì họ cũng không thể nào mà.
Gọi là tập hợp.
Tất cả những nạn nhân đấy.
Mà tố cáo những cái người lừa vậy.
Nhưng chính vì thế.
Cái vụ việc này ít bị xử lý.
Là như vậy.
Khách hàng đã phải trả một khoản tiền.
Cao hơn so với cái giá trị thực tế mà hàng hóa.
Nhưng ở đây lại không phải là cái sự thuận mua vừa bán.
Mà chúng ta bằng cái quảng cáo gian dối của chúng ta.
Lừa dối khách hàng của chúng ta.
Bán hàng để chúng ta tư lợi.
Chiếm đoạt tiền của khách hàng.
Cái tội danh ở đây là tội danh là lừa dối khách hàng.
Theo quy định tại điều 198 Bộ luật Hình sự.
Còn tùy thuộc vào cái số tiền.
Mà chiếm đoạt thì chúng ta sẽ có những cái mức hình phạt cụ thể.
Công nghệ phát triển.
Khiến cuộc sống của con người hạnh phúc.
Tiện lợi hơn.
Tuy nhiên cũng đi kèm nhiều hệ lụy.
Một trong số đó là việc hàng loạt chiêu thức lừa đảo mới được ra đời.
Điều này không chỉ đòi hỏi người dùng mạng xã hội.
Phải tỉnh táo hơn nữa.
Mà các cơ quan chức năng cũng phải vào cuộc sớm.
Để ngăn chặn những sự việc đáng tiếc xảy ra.
Tiếp tục các tin tức đáng chú ý liên quan đến hành vi đánh bạc.
Đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền qua mạng.
Vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Đã bố trí lực lượng bắt quả tang.
Đối tượng đang có hành vi đá gà ăn tiền qua mạng.
Tại một quán giải khát.
Trên địa bàn ấp Vĩnh Lạc, xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một TV, một bộ dụng cụ thu phát sóng.
Số tiền gần 20 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Trong khi đó tại tỉnh Đắk Lắk.
Tụ điểm ghi lô đề tổ chức đánh bạc.
Núp dưới vỏ bọc là các đại lý bán vé số.
Vừa được công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk phát hiện xử lý.
Tại các địa điểm này có 12 con bạc đang ghi lô đề.
Tổ công tác đã thu giữ nhiều phơi đề và trên 120 triệu đồng.
Liên quan đến việc ghi lô đề ăn tiền.
Ngay sau đó, 19 người có liên quan đã được đưa về trụ sở công an phường Tự An.
Để tiếp tục làm rõ.
Tụ điểm này đã hoạt động từ nhiều năm nay.
Hàng ngày các đối tượng bày vé số ra bán.
Nhưng khi các con bạc có nhu cầu ghi lô đề.
Thì sẽ lén lút thực hiện cho khách.
Sau đó các đối tượng này sẽ căn cứ vào kết quả sổ.

Với con bạc.
Trong các buôn làng ở huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Những năm qua do nhiều nguyên nhân khác nhau.
Đã dẫn đến tình trạng thanh thiếu niên hư hỏng.
Và người vi phạm pháp luật gia tăng.
Rất đáng cảnh báo.
Vì thiếu tiền để đổ vào các thú vui của bản thân.
Dẫn đến trộm cắp.
Vì nhanh muốn có tiền.
Nên gian cảnh để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và còn những nguyên nhân nào khác?
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của phóng viên chúng tôi ngay sau đây.
Đây là một nhóm thiếu niên.
Chỉ từ 9 đến 15 tuổi ở các buôn làng của xã Ea Rinh, huyện Cư Mờ Ga. Do ham chơi, đua đòi.
Nên các em đã sớm bỏ học.
Rồi xa vào con đường nghiện game.
Để có tiền chơi game.
Và tiền tiêu xài cá nhân.
Các em đã tụ tập lên kế hoạch.
Rồi đột nhập vào các dãy vắng.
Trộm cắp rất nhiều chiếc xe máy của người dân.
Sau khi đi xung quanh các rẫy nương.
Của các hộ dân.
Thì chúng cháu phát hiện thấy.
Các xe của người dân đang làm rẫy.
Làm cà phê.
Thì chúng cháu.
phố.
Vào dắt xe đi về.
Sau khi đó thì chúng cháu về tới nhà.
Sẽ đi chơi net.
Tối đến thì chúng cháu tập trung.
Tại các nương rẫy.
Ở xa khu dân cư.
Để chúng cháu ngủ ở đó.
Đến sáng ra thì chúng cháu lại tiếp tục.
Đi tìm các phương tiện.
Để các nương rẫy khác.
Để chúng cháu lấy ạ.
Phụ nữ.
Người dân tộc Ê đê này.
Vừa bị công an huyện Cư Mờ Ga.
Khởi tố bắt giam.
về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Vì muốn nhanh có tiền.
Nên chín đối tượng này.
Đã giàn cảnh.
Đóng kịch lừa đảo.
mười ba cơ sở dịch vụ
Ra tránh nấu ăn tiệc cưới.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắc.
Để chiếm đoạt trên 1 tỷ đồng.
Ai cũng cần tiền.
Rồi gọi tôi hết.
Rồi nói là tôi lấy tiền 15 triệu.
Tôi cho chị tiền hoa hồng thôi.
Thì bên này có gia chánh nào.
Thì ai cần tiền.
Thì tôi gọi cho Gia Chánh.
Liên lạc với cha Chanh thôi.
Khi gặp được giao tranh.
Tôi nói là bên này canh bên này nói.
Cần tiền đi đám hỏi.
Con của người ta.
Để mà đi đám hỏi.
Rồi lấy tiền.
Rồi trả đủ.
Nhà nào cũng vậy hết.
Thì một lần tổ chức.
Nếu mà lấy 15 triệu.
Thì cho tôi 1,5 triệu.
Số còn lại.
Thì người cái.
Giấy hợp đồng đó.
Ngoài hai vụ trên.
Những năm gần đây.
Trên địa bàn huyện Cư Mờ Ga.
Còn xảy ra rất nhiều vụ việc.
Vi phạm về trật tự xã hội.
Trong các buôn làng.
Dân tộc thiểu số.
Có hàng chục vụ án phức tạp.
Thậm chí là người thân.
Trong gia đình.
Giết hại lẫn nhau.
Trong thời gian vừa qua.
Tại địa bàn huyện Cư Nga.
Người đồng bào dân tộc tại chỗ.
Đã có nhiều hành vi.
Vi phạm pháp luật.
Cụ thể như là.
Cố ý gây thương tích.
Gây rối trật tự công cộng.
Cố ý làm hư hỏng tài sản.
Kể cả hành vi trộm cắp tài sản.
Qua thực tiễn công tác điều tra.
Chúng tôi nhận thấy là.
Đối với các vụ mà.
Người đồng bào dân tộc tại chỗ gây ra.
Là xuất phát từ.
Nhận thức còn.
Cái hành vi của các đối tượng này.
Gây hậu quả là.
Hậu quả đó thì.
Một bộ phận là.
Phải đi chấp hành án.
Đồng thời là gây ảnh hưởng xấu.
Đến tình hình an ninh trật tự.
Tại địa phương.
Không chỉ ở huyện Cư Mờ Ga.
Tỉnh Đắk Lắc.
Mà những năm qua.
Trong rất nhiều buôn làng khác.
Ở Tây Nguyên.
Những giá trị của luật tục.
Đang dần bị mai một.
Trong lúc đó.
Việc vận dụng.
Giữa luật tục.
Và luật pháp.
Để quản lý trật tự xã hội.
Ở cơ sở.
Thì chưa được các cấp quan tâm.
Duy trì phát huy.
Nhằm nâng cao hiệu quả.
Việc quản lý.
Lối sống lành mạnh.
Ý thức chấp hành.
Quy ước văn hóa.
Trong cộng đồng.
Đó chính là những lỗ hổng lớn.
Để cho những mặt trái.
Của cơ chế thị trường.
Và những nọc độc.
Trên mạng internet.
Dễ dàng thâm nhập.
Và các buôn làng.
Và gia đình.
Làm dạn nứt.
Tính cố kết cộng đồng.
Và hư hoại nhân cách.
Của rất nhiều người.
Sự nguy hiểm.
Khi điều khiển phương tiện.
Tham gia giao thông.
Mà trong cơ thể.
Có nồng độ cồn.
Hầu như ai cũng biết.
Tuy nhiên trong thực tế.
Thì rất nhiều trường hợp lái xe.
Sau khi uống rượu bia.
Vẫn điều khiển phương tiện.
Tham gia giao thông.
Và tìm mọi cách.
Để né tránh.
Việc kiểm tra.
Của cơ quan chức năng.
Và hành vi này.
Thì càng khiến cho nguy cơ.
Xảy ra tai nạn giao thông.
Một ca tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm.
Về nồng độ cồn.
Của đội cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Thái Nguyên.
Chỉ chưa đầy 5 phút.
Thông tin về địa điểm.
Chốt kiểm tra nồng độ cồn này.
Đã được cập nhật.
Lên các nhóm kín.
Trên mạng xã hội.
Và nhanh chóng thu hút.
Nhiều lượt xem.
Và chia sẻ.
Hành vi đó.
Đã gây khó khăn.
Cho quá trình kiểm tra.
Xử lý vi phạm.
Của lực lượng chức năng.
Để tránh né.
Các cái chốt kiểm soát.
Nồng độ cồn.
Của cảnh sát giao thông.
Một số trường hợp.
Đã lập nên các nhóm kín.
Trên mạng xã hội.
Trên Facebook và Zalo.
Để phản ánh.
Tuyên truyền cho mọi người.
Trong nhóm biết.
Là đó lập trạm.
Để tìm cách tránh.
Đi theo hướng giao thông khác.
Chúng tôi cũng đã nắm được.
Theo chức năng nhiệm vụ.
Chúng tôi đang.
Có thể thời gian tới.
Một số trường hợp.
Đặc biệt là.
Người quản trị.
Các cái trang này.
Vì không quản trị được.
Cái thông tin đưa lên.
Có cái dấu hiệu.
Gây cản trở.
Cho cảnh sát giao thông.
Quá trình thi hành.
Không chỉ có các ma men.
Tìm cách đối phó.
Mà ngay cả.
Các nhà hàng.
Cũng tìm đủ mọi cách.
Để giúp khách.
Tránh sự kiểm tra.
Của lực lượng chức năng.
Một số nhà hàng.
Cũng như quán ăn.
Đã sử dụng.
Quán ăn nhà hàng mình.
Và thông báo.
Về tất cả những gì biến động.
Của tổ công tác.
Khi chúng tôi.
Tham gia công tác tuần tra kiểm soát.
Quán và nhà hàng của mình.
Các nhà hàng đó.
Với lại khách hàng của mình.
Nồng độ cồn.
Nhiều trường hợp.
Tham gia giao thông.
Sử dụng rượu bia.
Thường có thái độ.
Không chấp hành.
Tìm cách né tránh.
Hành vi này.
Tiềm ẩn nguy cơ.
Gây ra tai nạn giao thông.
Người điều khiển phương tiện.
Phát hiện ra.
Tổ công tác.
Làm nhiệm vụ.
Người điều khiển sẽ.
Cho xe là.
Có thể là.
Đang làm nhiệm vụ.
Cũng như là.
Người tham gia giao thông.
Em bị bắt vào đây.
Chống người thi hành công vụ.
18 cấm vận.
Một chiếc xe ô tô.
Bạn.
Trong hộp ngũ cốc.
Xong ra là bị.
Tổ công tác giao thông Đại Từ.
Ra hiệu lệnh.
Dừng xe xuống.
Nhưng mà em không chấp hành.
Em lên xe.
Đã có rất nhiều.
Vụ tai nạn giao thông.
Nghiêm trọng xảy ra.
Có liên quan đến.
Lái xe sử dụng.
Chất kích thích.
Trước tác hại đó.
Thay vì tìm cách.
Việc kiểm tra.
Xử lý của lực lượng chức năng.
Khi điều khiển.
Tham gia giao thông.
Hãy nói không.
Với rượu bia.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định.
Đối với đối tượng.
Trần Thị Vân.
Sinh năm 1967.
Hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Xanh Soi.
Xã Thủy Đường.
Huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng.
Về tội mua bán.
Trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó.
Liên quan đến tội mua bán.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Thái Bình.
Cũng ra quyết định.
Đối với đối tượng.
Nguyễn Thành Trung.
Sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú.
Tại tổ dân phố.
Thị trấn Phố Lu.
Huyện Bảo Thắng.
Tỉnh Lào Cai.
Đối tượng này.
Có sẹo chấm.
Sau đầu lông mày phải.
Và đối tượng.
Bùi Đình Phiếu.
Sinh năm 1972.
Hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Cao Mỗ.
Xã Trương Dương.
Huyện Đông Hưng.
Tỉnh Thái Bình.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Đông Hưng.
Tỉnh Thái Bình.
Ra quyết định.
Về tội dâm ô.
Với người dưới 16 tuổi.
Số máy đường dây nóng.
Của cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân.
Của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị.
Cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan.
Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.